Ngày hôm nay mùng 9 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phần xét hỏi vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba do Nguyễn Thái Luyện cùng với đồng phạm thực hiện.
Trả lời chủ tọa phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho biết theo quan điểm cá nhân của mình.
Bị cáo cho rằng bản thân không có ý định lừa đảo khách hàng.
Trước khi giao kết hợp đồng, bị cáo đều đã giải thích tình trạng các khu đất với từng khách hàng.
Hội đồng xét xử cho rằng toàn bộ số tiền thu được từ các giao dịch của công ty Alibaba đều được chuyển về cho bị cáo sử dụng.
Dù với số tài sản hiện tại, bị cáo dư sức để khắc phục hậu quả nhưng không có nghĩa là bị cáo không có hành vi phạm tội.
Sau khi nghe hội đồng xét xử phân tích, bị cáo Luyện thừa nhận hành vi phạm tội và mong tòa ghi nhận thiện chí khắc phục thiệt hại để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Hội đồng xét xử cho biết quá trình giải quyết vụ án có một người tên là Lê Viết An có đơn đề nghị.
Thay bị cáo Luyện và Võ Thị Thanh Mai là vợ Luyện khắc phục toàn bộ số tiền 2.500 tỷ đồng thiệt hại.
Đổi lại, quyền sở hữu bất động sản của Luyện đang bị kê biên trong vụ án sẽ được chuyển cho ông An.
Về việc này, hội đồng xét xử cho biết nếu ông An có thiện chí giúp đỡ và muốn khắc phục hậu quả thay bị cáo Luyện.
Thì tòa sẽ thông qua để ông An đến cơ quan thi hành án nộp tiền, tòa sẽ xem đây là tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử lưu ý rằng không có quyền công nhận hợp đồng mua bán giữa Luyện và ông An.
Đây là quan hệ dân sự nằm ngoài phạm vi xét xử của vụ án này. Đồng thời, hội đồng xét xử cũng không thể hủy lệnh kê biên.
Sau khi được giải thích, đến nay ông An vẫn chưa nộp khoản tiền này.